Tại Geneva, Thụy Sĩ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã gặp mặt cán bộ phái đoàn Việt Nam tại Geneva, đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Thụy Sĩ.
Tại cuộc gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã lắng nghe đại sứ.
Trưởng phái đoàn Việt Nam tại Geneva Dương Chí Dũng đã báo cáo vắn tắt về công tác của phái đoàn Việt Nam.
Về tình hình cộng đồng người Việt Nam tại Thụy Sĩ, lắng nghe những chia sẻ của bà con kiều bào.
Bà con kiều bào cho biết, mặc dù sinh sống xa quê nhưng luôn muốn có những đóng góp thiết thực hướng về đất nước.
Đại diện cộng đồng cũng đã bày tỏ sự quan tâm đến công tác phòng chống tham nhũng của Đảng, Nhà nước hiện nay.
Đặt vấn đề làm thế nào để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Biểu dương những nỗ lực của lãnh đạo và toàn thể cán bộ nhân viên của cơ quan đại diện.
Đã khắc phục những khó khăn vất vả trong công việc và cuộc sống.
Để hoàn thành tốt công việc do Đảng và Nhà nước giao phó.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Đảng, Nhà nước, trong đó có Quốc hội.
Luôn dành sự quan tâm, ủng hộ, tạo điều kiện để các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài.
Hoạt động một cách thuận lợi nhất nhằm góp phần phục vụ công cuộc bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao cộng đồng luôn đoàn kết.
Giúp đỡ nhau vượt qua khó khăn để ổn định cuộc sống, hòa nhập xã hội sở tại.
Và có những đóng góp tích cực đối với đất nước.
Nhấn mạnh cộng đồng người Việt Nam tại Thụy Sĩ phần lớn đều là trí thức.
Luôn quan tâm theo dõi tình hình và đóng góp xây dựng quê hương.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, Đảng và Nhà nước luôn chú trọng công tác thu hút.
Kết nối trí thức, doanh nhân người Việt Nam ở nước ngoài.
Đóng góp vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Các mạng lưới chuyên gia trí thức Việt kiều đã được chính phủ mời về nước tham vấn.
Và trực tiếp thực hiện nhiều dự án hợp tác.
Điều này vừa thể hiện sự tâm huyết, nhiệt tình của kiều bào với đất nước.
Vừa thể hiện sự ghi nhận và đánh giá cao của Đảng và Nhà nước.
Đối với cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.